Ba lô vaccine COVID-19 AstraZeneca với số lượng hơn 2 triệu liều đã được chuyển đến Việt Nam.
Trong đó lô thứ ba với 576.300 liều vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng nay.
Cũng liên quan về việc tiêm vaccine phòng COVID-19, sáng nay Bộ Y tế đã có công văn gửi các sở y tế tỉnh.
Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và một số đơn vị liên quan.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1 và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho các đối tượng đã được tiêm mũi một đủ thời gian tại đơn vị mình.
Các đơn vị chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Cơ sở tiêm chủng sử dụng loại vaccine để tiêm mũi 2 theo hướng dẫn tại công văn số 6030 của Bộ Y tế về tiêm hai liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị.
Thực hiện báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng theo quy định.
Đơn vị có triển khai tiêm mũi 2 vaccine do hãng Pfizer sản xuất cho đối tượng đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.